Sáng mà đèn không hoạt động nữa thì anh em nên kiểm tra lại tất cả các cái thông số cũng như là các cái vị trí quan trọng và bảo dưỡng. Chiều thì là từ 2 giờ cho đến 6 giờ là anh em cũng phải lên kiểm tra và bảo dưỡng trước khi đưa đèn vào hoạt động, thì gồm có là kiểm tra phần điện, kiểm tra về chu kỳ chớp có đảm bảo không, rồi tất cả những cái thiết bị khác để coi là đèn hoạt động cho nó không bị sự cố. Thế sau khi đèn hoạt động thì là anh em là đi ca, ngoài cái bảo vệ cái tài sản của trạm và cũng cái trang thiết bị của báo hiệu hàng hải thì anh em còn trực các sự cố đấy, có thể xảy ra thì anh em khắc phục đấy, hoặc là nếu không được thì là có đèn dự phòng.
Thì anh em phải chuyển sang thắp sáng cái đèn dự phòng. Vâng ạ, em được biết là anh đã gắn bó với công việc tại trạm Hải Đăng Hòn Dấu được hơn 20 năm rồi, chính xác là 22 năm.
Vậy thì động lực nào mà anh có thể gắn bó với nơi này lâu đến như vậy?
Và cái cảm xúc cũng như những cái suy nghĩ của anh sau quá trình gắn bó với công việc.
Cũng như gắn bó với trạm hải đăng Hòn Dấu ạ.
Trải qua cái quá trình công tác là hơn 20 năm thì thấy đảo Dấu là biến đổi theo từng ngày.
Cũng được sự quan tâm của công ty cũng như là của xí nghiệp.
Đèn dần dần được khang trang, đời sống vật chất anh em được nâng lên.
Thời gian đầu mà ra đây là anh em cũng còn khó khăn, lương thì thấp.
Cũng phải tối đến là đi coi cá ở quanh đảo để gọi là bổ sung thêm cái khẩu phần.
Ăn hàng ngày. Hiện tại bây giờ thì nó cũng cơ sở vật chất cũng như là cái tinh thần.
Cũng như được sự quan tâm của lãnh đạo công ty xí nghiệp.
Thì chất lượng anh em dần dần tốt lên cho đến như bây giờ.
Thưa quý vị và các bạn, nếu như đi đến một vùng biển mà chưa được ăn hải sản.
Thì có lẽ chuyến đi của chúng ta chưa thực sự trọn vẹn.
Và Đồ Sơn cũng là một vùng biển nổi tiếng bởi hải sản tươi ngon.
Và có một khu chợ được người dân nơi đây biết đến từ lâu.
Đó chính là chợ hải sản Cầu Vồng, nổi tiếng bởi hải sản phong phú và giá cả cũng hết sức phải chăng.
Và ngay bây giờ hãy cùng Đức Minh đi tham quan chợ hải sản Cầu Vồng nhé.
Chợ Cầu Vồng vốn có từ lâu ở vị trí trung tâm quận Đồ Sơn.
Ngoài các mặt hàng bày bán phục vụ sản xuất và đời sống hàng ngày cho người dân và du khách.
Chợ Cầu Vồng nổi tiếng là nơi bán nhiều đặc sản biển do người dân địa phương đánh bắt như mực.
Tôm, ngao, cua. Đặc biệt, ghẹ ở đây luôn tươi, ngon và chắc thịt mẩy gạch.
Vâng, anh ơi, anh có thể hướng dẫn cho em cách phân biệt cua gạch cũng như cua thịt và cách chọn cua ngon được không anh?
Trước hết là cua gạch, cái yếm nó là hình tròn như thế này gọi là cua gạch, và đây là cua thịt.
Cốt thịt nó là yếm là hình tam giác.
Khi chọn cua gạch muốn ngon thì chúng ta xem là gạch nó đầy hay không.
Bằng cách chúng ta vạch con.
Cua gạch như thế này để biết được con cua gạch có đầy hay không.
Nếu mà càng đầy thì nó càng có nhiều gạch thì nó càng đầy.
Mà không có gạch thì là mình không nhìn thấy, là khó nhìn thấy là cua không được ngon.
Còn đối với lại cua thịt thì ta sẽ bằng cách phân biệt là ấn vào yếm của nó quanh đây.
Ấn vào nó thì mở kéo nó không vào tay.
Nó chắc thì là sẽ là cua ngon.
Hoặc là ta ấn vào phần này của con cua là cảm thấy là nó không vào tay, là mình không ấn được nữa.
Thì nó sẽ là cua thịt ngon.
Các mặt hàng hải sản ở đây thì thường được tiêu thụ nhiều nhất vào thời điểm nào trong tuần cũng như trong năm và giá cả dao động như thế nào hả anh?
Đối với lại các mặt hàng hải sản ở dưới Đồ Sơn cũng như Hải Phòng thì là thường thường tiêu thụ nhiều nhất vào cuối tuần, thứ bảy và chủ nhật.
Bởi vì khách du lịch thường đi du lịch vào thứ bảy và chủ nhật.
Thường thường du lịch cũng phải là mùa hè thì khách du lịch mới đông.
Còn giá cua gạch và cua thịt thì khác nhau, dao động chênh lệch giữa cua thịt và cua gạch là thường là 50.000.
Đối với lại mùa này thì là cua gạch thì là có giá.
400 đến 450 một cân. Vâng, các loại cua ở đây thì có thể chế biến được những món ăn gì hả anh?
Đối với cua thì thường thường đơn giản thì chúng ta là thường luộc hoặc hấp với sả là đơn giản nhất.
Còn cầu kỳ chúng ta có thể là rang men.
Những sản vật khác của biển được chế biến như cá thu, cá lanh, cá sèn, cá hồng phơi một nắng, các loại chả cá, chả mực có tiếng cũng được bày bán.
Vì thế, trong tâm thức của nhiều thế hệ người Đồ Sơn và du khách, chợ Cầu Vồng là nơi lý tưởng để mua các loại hải sản thưởng thức.
Cũng như làm quà tặng mỗi khi tới tham quan và nghỉ dưỡng tại Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.